Tin mới nhất về cơn bão số 5 vào hồi 13 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,7 độ Vĩ Bắc, 112,2 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía nam khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 160 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 11 tháng 9, vị trí tâm bão cách bờ biển Quảng Trị đến Quảng Nam khoảng 230 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 100 đến 120 km một giờ, giật cấp 13.
Từ đêm nay đến ngày 13 tháng 9, ở các tỉnh Quảng Trị đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa ở Quảng Trị đến Đà Nẵng phổ biến từ 200 đến 300 mm một đợt, có nơi trên 350 mm một đợt.
Ở Quảng Nam đến Quảng Ngãi phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt, có nơi trên 200 mm một đợt.
Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 9, ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thanh Hóa có mưa vừa, mưa to.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt.
Riêng Quảng Bình và Hà Tĩnh có nơi trên 250 mm một đợt.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.